Hà Nội vừa quyết định thành lập khu cách ly tập trung tại 3 tòa nhà 21 tầng ở Mỹ Đình 2 dành cho 4.800 người từ vùng dịch trở về.
Cả ba tòa nhà vừa được Ủy ban nhân dân thành phố thiết lập làm khu cách ly tập trung là khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2.
Mỗi tòa nhà này cao 21 tầng, là một tầng hầm có tổng số 840 phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết ba tòa nhà ở khu sinh viên Mỹ Đình 2 có thể làm khu cách ly tập trung cho khoảng 4.800 người.
Thành phố Hà Nội bố trí tầng 1 và 2 các tòa nhà dành cho cán bộ, nhân viên phục vụ, còn từ tầng 3 đến tầng thứ 21 làm khu cách ly tập trung.
Bộ Tư lệnh Thủ đô có trách nhiệm thành lập bộ máy, tổ chức quản lý vận hành khu cách ly tập trung này.
Dự kiến có 30 y bác sĩ bảo đảm y tế tại khu cách ly tập trung ở Mỹ Đình 2.